Một cái khu này nói là nghe nói là Thanh đến đem Thanh đi thiêu ở trong cái lò thiêu của phường.
Mỹ Hòa. Thì tôi với cán bộ Duy này, hai anh em đến phường Mỹ Hòa xác minh, gặp ngay cái người.
Trực ngay ca thiêu hôm đó thì anh cho biết là cái người thiêu này nói chung là cũng hơi.
Có cái vấn đề khả nghi là đem cái quách vô là kêu thiêu đại đi, nói vì con họ là đi biển đã chết mất xác.
Rồi, do đó để làm một cái thủ tục để gửi vô chùa thôi. Đó, thì chúng tôi với cán bộ này là.
Anh em mới đi tìm những cái nơi chùa mà bên khu của Thanh thường ở là bên Mỹ Hòa.
Hưng. Nghi ngờ có sự bất thường trong cái chết của Lê Trọng Thanh, Trung tá Dương Thái Nhân đã tìm.
Đến ngôi chùa trên khắp thành phố Long Xuyên để tìm nơi gửi tro cốt của hắn.
Kết quả tại chùa Quảng Đức thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, Trung tá Nhân tìm.
Được di ảnh và hũ tro cốt mang tên Lê Trọng Thanh được cất giữ tại đây.
Đàn ông giống hệt Lê Trọng Thanh mang theo súng xuất hiện tại quán Hải Nhi càng làm tăng.
Thêm nghi ngờ cho cơ quan điều tra về thực hư cái chết của hắn.
Các mũi trinh sát được tung ra để truy tìm sự thật. Tất cả di biến động của người thân trong gia đình Thanh.
Được giám sát chặt chẽ.
Lúc này mẹ của Lê Trọng Thanh là bà Doãn Thị Nhàn.
Đã rời An Giang lên Bình Dương làm thuê kiếm sống.
Em trai của Thanh, Lê Trọng Cường là đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Thuộc diện quản lý của công an thành phố Long Xuyên.
Tổng hợp thông tin từ các mũi trinh sát cho biết.
Cả bà Doãn Thị Nhàn và Lê Trọng Cường vẫn thường xuyên liên lạc với một người đàn ông sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông này tuy mang tên họ khác nhưng đã được các trinh sát nhanh chóng xác định đó chính là Lê Trọng Thành.
Tuy đã khai tử nhưng Thanh vẫn coi trời bằng vung.
Khi thường xuyên đi lại giữa thành phố Hồ Chí Minh và An Giang.
Ngày 17 tháng 5 năm 2013, một nguồn tin cho biết Lê Trọng Thanh đang có mặt tại nhà hàng Bảo Giang thuộc phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên.
Các tổ công tác được giao nhiệm vụ trực tiếp xuống nhà hàng Bảo Giang để truy bắt đối tượng. Chúng tôi nhận được lệnh của đồng chí trưởng phòng cảnh sát hình sự, nay là phó giám đốc công an tỉnh, chỉ đạo là đội chúng tôi phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên.
Cùng với phòng cảnh sát truy nã xuống để ngay chân nhà hàng Bảo Giang nằm ở phường Mỹ Thới là đối tượng Thanh đang ngồi ở đó với hai ba đối tượng gì đó không rõ, nhưng khả năng là có vừa súng trong người. Đó là được lệnh là chúng tôi phải là cẩn trọng đến bắt đối tượng Thanh. Chúng tôi mới phối hợp xuống đến.
Gần địa bàn thì xác định là đối tượng Thanh đang ngồi.
Ở khu vực đó và ngồi quay mặt ra về hướng của quốc lộ 91 thì chúng tôi mới bố trí lực lượng. Tại nhà hàng Bảo Giang, Lê Trọng Thanh đang ngồi ăn cùng với một số đối tượng khác. Hắn không biết rằng dù đã dùng kế ve sầu thoát xác để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật, nhưng hành tung của Thanh.
để truy bắt đối tượng

Nghiệm cho thấy hắn không hề bị nhiễm HIV. Chúng tôi phải đi thu thập ngay cái mẫu.

HIV là của thằng Nguyễn Khánh Thuận, cũng là đối tượng đang.

Điều tra và lại là kẻ có số má trong giới giang hồ, có lối sống bất mãn, buông.
anh không biết rằng dù đã dùng kế ve sầu thoát xác để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật nhưng hành tung của thanh đã không qua mắt được cơ quan điều tra
Bản tính giang hồ trong con người của hắn vẫn không thay đổi.
Dù với vỏ bọc là một con người khác, nhưng Thanh vẫn tiếp tục sinh sống bằng nghề đòi nợ thuê.
Giữa tháng 4 năm 2013, Thanh ngược về An Giang, dằn mặt một nhóm xã hội khác với mục đích trả thù cho em trai Lê Trọng Cường.
Và từ đây, toàn bộ vở kịch về việc giả chết của Thanh đã bị lật tẩy.
Vụ án mà trốn khỏi nơi giam này chỉ được phát hiện sau khi mà cái hành vi mua bán vũ khí cũng như đe dọa phép giết người.
Được các cơ quan tiến hành tố tụng ở An Giang phát hiện thì nó mới nổi bật ra cái vụ án này.
Chứ từ đầu thì thật ra cái vụ án này cũng không ai phát hiện được cái việc các bị cáo đã thực hiện một loạt hành vi.
Là từ tráo đổi máu giả bệnh cũng như làm hồ sơ bệnh án giả.
Chứng tử để mà thoát khỏi cái dòng pháp luật.
Đây là cái vụ án rất nghiêm trọng.
Thủ đoạn thì của các bị cáo thì nhiều bị cáo tham gia.
Thủ đoạn thì của các bị cáo thì rất là tinh vi, xảo quyệt.
Thể hiện cái sự manh động như là liều lĩnh, bất chấp pháp luật.
Và nó cũng đã gây dư luận xấu trong xã hội. Ngày 11 tháng 12.
Năm 2014, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo.
Trần Tuyết Mai, Lê Trọng Thành, Lê Trọng Cường và Doãn Thị Ngàn.
Đều với tội danh trốn khỏi nơi giam.
Tòa tuyên phạt bị cáo Trần Tuyết Mai 4 năm tù.
Bị cáo Doãn Thị Nhàn 2 năm tù.
Bị cáo Lê Trọng Thanh 4 năm tù.
Tổng hợp hình phạt theo các bản án trước đó.
Thanh phải chịu án là 20 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Lê Trọng Cường 3 năm tù.
Cộng với án phạt về tội tàng trữ trái phép chất ma túy trước đó phải nhận.
Năm 6 tháng tù.
Những bản án này đã khép lại hồ sơ chuyên án về cuộc trốn khỏi nơi giam giữ.
Chấn động dư luận chưa từng có tiền lệ.
Kính thưa quý vị khán giả.
Toàn bộ hồ sơ chuyên án mang bí số 413T.
Đã phân hóa rõ vai trò và trách nhiệm của từng đối tượng trong vụ án.
Ở phần kết của chương trình, chúng tôi chỉ muốn nói về tình thương mù quáng.
Mà những người thân đã dành cho đối tượng Lê Trọng Thanh.
Chỉ vì không muốn Thanh phải thi hành án.
Mà cả mẹ và em trai của Thanh đã bất chấp luật pháp.
Sử dụng mọi thủ đoạn.
Để giúp Thanh trốn khỏi nơi giam.
Kết cục, cả gia đình Thanh đã phải đứng trước vành móng ngựa.
Và trả giá cho hành vi phạm tội của mình.
Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này cũng xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.